Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Theo Sở Y tế Hà Nội, 6 giờ qua, thành phố ghi nhận 10 ca mắc mới.
Trong đó 2 ca cộng đồng tại quận Đống Đa đều thuộc chùm ca ho sốt thứ phát.
Như vậy, tính từ 18 h ngày 22 tháng 8 đến 12 h ngày 23 tháng 8.
Hà Nội ghi nhận 23 ca, trong đó có 10 ca cộng đồng.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 2.597 ca.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.319 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly là 1.278 ca.
Từ 0 giờ hôm nay, thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu bước vào 2 tuần siết chặt giãn cách xã hội.
Với phương châm ai ở đâu ở yên đó.
Đây là biện pháp giãn cách mạnh nhất được thành phố Hồ Chí Minh áp dụng.
Từ khi đợt dịch lần thứ tư bùng phát để ứng phó với diễn biến còn hết sức phức tạp của dịch bệnh.
Ghi nhận trong buổi sáng đầu tiên, người dân thành phố Hồ Chí Minh chấp hành việc ở yên tại chỗ để dập dịch.
Đường phố thành phố Hồ Chí Minh thưa vắng người và xe.
Trong buổi sáng ngày 23 tháng 8, ghi nhận tại các khu vực cửa ngõ, tuyến đường trọng điểm.
Trên địa bàn quận Bình Thạnh, quận 1, quận 3, quận 5.
Số ít người ra đường là công chức, viên chức, người lao động thuộc diện được phép đi lại.
Tại các chốt kiểm soát, với sự tăng cường của lực lượng quân đội, công an, dân quân tự vệ.
Tất cả người và phương tiện qua lại đều được kiểm tra chặt chẽ.
Xuất trình giấy tờ hợp lệ đúng quy định mới được phép qua chốt.
Thực tế ghi nhận sáng nay hầu như chỉ những người có trách nhiệm.
Thì mới lưu thông. Hiện nay thì đã có cái nhịp độ nó cũng đã thực hiện tốt cái chủ trương.
Chỉ đạo, tốt chủ trương chỉ đạo và phường cũng đang siết chặt và có những cái biện pháp mạnh xử lý đối với cái trường hợp ra đường không đúng theo cái sự chỉ đạo cũng như quy định. Đã trải qua gần 3 tháng giãn cách xã hội để chống dịch, nay với việc siết chặt giãn cách.
Dù ảnh hưởng không nhỏ tới cuộc sống, nhưng hầu hết người dân đều đồng tình với biện pháp mạnh này.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực hiện triệt để giãn cách theo chỉ thị số 16 tăng cường từ nay đến ngày 6 tháng 9.
Trong thời gian này, lực lượng chức năng thành phố sẽ giúp bảo đảm an sinh xã hội.
Cung cấp lương thực thực phẩm, nhu yếu phẩm đến từng nhà dân.
Đặc biệt, kể từ ngày hôm nay, hình thức đi chợ hộ giúp dân sẽ được thực hiện bởi các tổ hậu cần địa phương.
Tổ covid mười chín cộng đồng, các lực lượng tình nguyện tại địa phương, trong đó có lực lượng công an.
Chúng tôi bố trí ở ba cấp: cấp thành phố, cấp quận huyện và cấp phường xã, đồng loạt ra quân.
Và chúng tôi là để đảm bảo được cái việc giãn cách theo cái chỉ thị 16.
Thì thành phố, công an thành phố đã triển khai tổng số.
Cái trạm kiểm soát là.
Và quân số của chúng tôi là gần 17.000 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia.
Và cái chốt á, chúng tôi á, là chốt cô lập là chúng tôi là 4.000.
313 và các cái chốt mà kiểm soát như tôi nói từ đầu là 870.
Như vậy là có 3 vòng. Chốt thứ nhất là của thành phố.
Là 12 chốt.

Ngõ thành phố chính và 39 chốt là các cái chốt ở cấp quận, nó liên liên quận và nó cũng có giáp với lại các tỉnh khác.
Ai ở đâu, ở yên đó.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ bước vào 2 tuần siết chặt giãn cách xã hội.
Để chặn đứng đà lây lan của dịch bệnh, quyết tâm kiểm soát dịch trước ngày 15 tháng 9.
Thách thức rất lớn, nhưng với sự chung sức đồng lòng của người dân.
Của toàn thành phố, tin rằng thời gian siết chặt giãn cách.
Sẽ đem lại hiệu quả.
Cho công tác chống dịch của thành phố để cuộc sống sớm trở lại bình thường.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã ký quyết định thực hiện khẩn cấp.
Các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Kể từ 3 giờ ngày 23 tháng 8.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu quyết định áp dụng phong tỏa cách ly y tế.
Toàn thành phố Bạc Liêu. Đối với thị xã Giá Rai và các huyện còn lại.
Áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị số 16.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Thời gian thực hiện từ 3 giờ ngày 23 tháng 8 cho đến khi có thông báo mới.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu chỉ đạo tạm dừng tất cả mọi hoạt động.
Kinh tế xã hội, mọi người thực hiện tuân thủ chặt chẽ nguyên tắc.
Ai ở đâu ở yên đó. Các lực lượng chức năng khẩn trương tổ chức phong tỏa.
Toàn thành phố Bạc Liêu, tất cả mọi người phương tiện không được di chuyển.
Ra vào thành phố Bạc Liêu và trong phạm vi thành phố Bạc Liêu.
Trừ các hoạt động công vụ và y tế. Mọi người dân phải tuân thủ.
Chấp hành yêu cầu hướng dẫn của các lực lượng chức năng và cơ quan y tế.
Các sở ngành đơn vị có liên quan khẩn trương triển khai các kênh phân phối.
Cung cấp bảo đảm điện, nước, lương thực, thực phẩm, thuốc điều trị bệnh.
Và các hàng hóa thực sự thiết yếu trên địa bàn.